Thưa quý vị, thời gian gần đây, thú chơi lan đột biến đang trở nên phổ biến ở hầu khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Vốn là người chơi lan, nhóm bốn đối tượng ở thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau đi trộm cắp lan từ một vườn ươm trên địa bàn để thỏa mãn nhu cầu cá nhân.
Khi sự việc xảy ra thì công an quận Cẩm Lệ đã nhanh đã có mặt tại hiện trường và tập trung làm rõ được nhóm đối tượng manh động nói trên.
Cho đến bây giờ, chị Nguyễn Thị Thu Hiền, chủ một vườn ươm lan trên địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn còn bàng hoàng khi chứng kiến vườn lan của mình bị đột nhập giữa ban ngày.
Hai chậu lan quý của chị đã không cánh mà bay. Mà khi mà phát hiện ra cái cổng mở thì chị cứ nghĩ là ông xã chị về. Nhưng mà sau khi không nhìn thấy xe của anh á, thì chị nghĩ rằng là.
Chỉ sau gần 4 ngày vào cuộc, các trinh sát đã phát hiện và bắt giữ cả 4 đối tượng liên quan.
Gồm Lê Trung, chú quận Cẩm Lệ, Trần Quốc Phong, chú quận Ngũ Hành Sơn, Nguyễn Văn Hoàng và Bùi Văn Minh cùng chú quận Hải Châu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chở Hoài đi ngang qua bằng ô tô thôi. Chỉ qua cái địa điểm mà Phong ngồi phía sau chỉ vô đó là có hai cháu Lan.
Về nhà Phong, đổi Phong đi bằng xe tải.
Phong chở tôi, còn hai người kia đi ra, rồi lấy lan, hai người kia đi ra lấy lan rồi bỏ lên xe tải.
Số lan trộm cắp được các đối tượng mang về nhà của Nguyễn Hoài Ngọc, chú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ cất giấu.
Mặc dù biết là tài sản trộm cắp, nhưng Ngọc vẫn giúp sức bao che cho hành vi của các đối tượng.
Sau khi cả nhóm bị bắt giữ, toàn bộ vật chứng là số lan cũng thu lại được để trả cho bị hại.
Qua vụ việc như trên thì chúng tôi cũng muốn khuyến cáo người dân tăng cường các hoạt động nhằm bảo vệ và quản lý tài sản của mình.
Để tránh các đối tượng lợi dụng cái sơ hở thiếu sót để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Còn rất nhiều vụ việc trộm cắp lan có giá trị đã xảy ra trên địa bàn mà người dân vẫn còn e ngại không cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Chính sự ý thức của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ sẽ góp phần hạn chế và ngăn chặn tình trạng trộm cắp lan.
Có thể tiếp tục diễn ra trên địa bàn.